thì nó hoàn toàn khác với cả những môi trường công lập hay là các bạn ở ngoài kia khác

nhưng mà con vẫn có thể gọi là thoải mái và tự do trong khuôn khủ

về cái việc tự chăm sóc bản thân mình từ những cái điều nhỏ nhất
thì đấy cũng là một trong những điều mà con cảm thấy là trầm đánh hơn
và ngoài ra thì bọn con cũng được học những cái cách kiểu quan tâm đến mọi người xung quanh

về chương trình học thì con thấy ở đây học nhẹ hơn những cái trường ở ngoài
Với cả những môi trường công lập hay là các bạn ở ngoài kia khác, bởi vì là cái môi trường FPT làm cho mọi người gắn kết với nhau hơn ạ. Nên là con nghĩ là mặc dù luật lệ nó khá là nghiêm khắc nhưng mà con vẫn có thể gọi là thoải mái và tự do trong khuôn khổ ạ. Con được luyện cái nếp sống quy củ về những cái sinh hoạt, về cái giờ giấc, về cái việc tự chăm sóc bản thân mình từ những cái điều nhỏ nhất ấy ạ. Thì đấy cũng là một trong những cái điều mà con cảm thấy là trưởng thành hơn. Và ngoài ra thì bọn con cũng được học những cái cách kiểu quan tâm đến mọi người xung quanh, cách hòa đồng, cách giao tiếp và cách kiểu làm việc nhóm trong một cái tập thể ấy ạ. Về chương trình học thì con thấy ở đây học nhẹ hơn những cái trường ở ngoài. Về cái mặt lý thuyết ý ạ, bọn con không học nhiều lý thuyết cho lắm.
Mà thường bọn con sẽ áp dụng nhiều vào cái việc thực hành hơn.
Bọn con sẽ chẳng hạn như là làm học cái lý thuyết để mình làm cái dự án này.
Làm project này.
Làm những cái mô hình hoặc là những cái đề tài nào đó.
Thì thay vì làm những cái bài kiểm tra giấy ạ.
Con thấy cái việc mà mình áp lực về học là phải học thật nhiều.
Rồi học nhiều rồi nhiều kỹ thuật lý thuyết thì nó rất là nặng nề.
Thay vì đấy thì ở đây bọn con được áp dụng vào việc thực hành.
Thế nên là cái áp lực nó cũng sẽ giảm bớt đi.
Và bọn con cảm thấy một phần là cái mình học nó áp dụng thực tế được ấy ạ.
Thực tế là cứ năm sau thì số phụ huynh mong muốn vào trường tôi lại đông hơn năm trước.
Nhìn nhận của phụ huynh đến nay nó đã khác nhiều rồi.
Cho nên là họ cũng không quá nặng nề tính toán về cái mức học phí thấp.
Bởi vì cái mức học phí ở các trường như trường chúng tôi.
Thì cũng có cao hơn trường công lập thật.
Nhưng họ cũng nhìn nhận được rất nhiều những cái giá trị khác.
Ví dụ như chăm sóc các con từ đầu tuần đến cuối tuần.
Họ cũng không phải bận tâm lo lắng về cái chuyện là cho con ăn.
Hay là đưa đón con đi học hàng ngày.
Mà nhà trường đã có trách nhiệm lo toan cái việc đó.
Cho nên là theo tôi hiểu rằng là càng ngày phụ huynh càng có cái nhìn nó theo xu thế thời đại hơn.
Hiện tượng nhiều giáo viên giỏi từ các trường công đã bắt đầu có sự dịch chuyển sang các trường dân lập là hoàn toàn có thật.
Có nhiều lý do khiến họ rời trường công như thu nhập thấp, chế độ không khích lệ người giỏi, môi trường làm việc.
Mỗi người một lý do, nhưng hầu như người ra đi có điểm chung.
Họ phải thật sự có năng lực mới có thể vào và trụ được ở các trường tư.
Nhất là những trường có tiếng.
Theo tôi thì nó cũng có nhiều sự khác biệt.
Ngoài những cái điểm chung do đặc thù của nghề nghiệp, của công việc giáo dục.
Như là tính học thuật, tính kỷ luật.
Thì cái môi trường làm việc thì thực sự nó cũng rất là khác.
Cái hệ thống các trường dân lập bây giờ thì nó đáp ứng cái nhu cầu đòi hỏi của hệ thống phụ huynh mới.
Họ có những cái đòi hỏi rất là mới mẻ so với truyền thống.
Ví dụ như là họ đòi hỏi cung cấp cho con họ.
Không chỉ kiến thức mà kỹ năng.
Đòi hỏi là không chỉ dạy chữ mà còn dạy cho con họ các cái phát triển các cái khả năng của bản thân.
Quan tâm đến cái yếu tố cá thể của học sinh hơn.
Cho nên là cái môi trường thực sự nó rất là khác.
Thì tôi có cảm nhận là môi trường của các trường dân lập thì nó cởi mở, năng động.
Nó nhạy cảm, nhạy bén với những cái mới hơn.
Và nó thực sự là quan tâm đến nhu cầu đào tạo của xã hội, nhu cầu nhân lực của xã hội.
Tính định hướng nghề nghiệp của nó cũng rất là rõ.
Hệ thống trường dân lập giờ đây đã trở nên quen thuộc hơn với phụ huynh.
Để phát triển và lan tỏa thương hiệu.
Mỗi trường đều có tiêu chí và bí quyết riêng nhằm thuyết phục phụ huynh tin tưởng.
Do vậy, không chỉ áp dụng các phương pháp giáo dục tiên tiến, linh hoạt.
Nhà trường còn chú trọng những giá trị đạo đức, làm người.
Cũng như phát triển nhiều kỹ năng cần thiết cho học sinh ngay từ nhỏ.
Và đây có lẽ mới là điều mà xã hội đang rất cần.
Nhất là khi mà cánh cửa vào đại học hiện đã rộng mở.
Theo xu thế phát triển giáo dục ở các nước tiên tiến.
Thì loại hình trường ngoài công lập cần và nên phát triển mạnh hơn hệ thống trường công lập.
Ở Việt Nam nhờ có chủ trương xã hội hóa giáo dục.
Những năm qua, mạng lưới trường ngoài công lập đã phát triển nhanh.
Về số lượng, tập trung nhiều nhất ở các thành phố lớn.
Tuy nhiên, để hệ thống trường ngoài công lập phát triển hài hòa.
Và chia sẻ gánh nặng đầu tư cho giáo dục từ ngân sách nhà nước.
Thì cần tạo sự bình đẳng và có chính sách hỗ trợ về vốn, đất đai, thuế hợp lý hơn.
Đó là mong mỏi tâm huyết của các nhà đầu tư cho giáo dục.
Và mong muốn tạo ra những sản phẩm giáo dục có chất lượng cao.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.